Tổ chức của Công an Nhân dân Việt Nam. Từ khi ra đời đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn được Đảng, Nhà nước, Bác Hồ và ngành công an chăm lo xây dựng, giáo dục rèn luyện, được nhân dân tin tưởng, đùm bọc.
Sau lễ khai mạc, các đại biểu đã xem vở kịch Trả giá do đoàn kịch nói Công an Nhân dân, Nhà hát Công an Nhân dân biểu diễn.
Đây là vở diễn mới nhất của Nhà hát Công an Nhân dân và là tác phẩm được dàn dựng nhằm chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Nội dung vở kịch xoay quanh một vụ án tham nhũng lớn, vở Trả giá tôn vinh thành tích chiến công, những cống hiến hy sinh của lực lượng cảnh sát nhân dân trong cuộc đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm tham nhũng, lợi ích nhóm, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.

Các chuyên gia, chính việc bỏ qua các quy định pháp luật, sẵn sàng thay đổi quy hoạch mà không tính đến các yếu tố khác như mật độ xây dựng, dân cư, chất lượng sống của người dân đã khiến cho Hà Nội những năm qua thường xuyên xảy ra tắc đường, ô nhiễm môi trường.
Không những vậy, còn có dấu hiệu lợi ích nhóm, có biểu hiện của việc tham nhũng, trục lợi chính sách quy hoạch.
Thời gian qua, nhiều tuyến phố ở Hà Nội phải đối mặt với tình trạng ngập úng cục bộ mỗi khi có mưa lớn.
Và thực tế này đòi hỏi thành phố cần phải sớm giả soát.
Điều chỉnh quy hoạch thoát nước nhằm hạn chế và chấm dứt tình trạng cứ mưa lớn là ngập lụt.
Hiện Hà Nội đã có quy hoạch thoát nước tầm nhìn đến năm 2050.
Nhiều quận huyện cũng đã có kế hoạch thoát nước chi tiết nhưng việc triển khai lại thiếu tính đồng bộ.
Trong khi đó, các dự án bất động sản, nhà ở thương mại liên tục được xây dựng mà không có sự kết nối đồng bộ theo quy hoạch thoát nước của địa phương.
Do đó, theo các chuyên gia, trong khi chờ điều chỉnh lại quy hoạch thoát nước.
Trước mắt Hà Nội cần phải chia lưu vực vùng thoát nước.
Trong đó các dòng sông là đầu mối để thoát nước ra khỏi Hà Nội.
Cùng với đó, cần phủ kín hệ thống cống ngầm cho toàn bộ các khu vực.
Tăng diện tích mặt nước là các hồ điều hòa từ 2% diện tích tự nhiên hiện nay lên khoảng 3 năm để đảm bảo tiêu thoát nước mặt.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, ngành dệt may xuất siêu gần 9 tỷ đô la Mỹ.
Song theo dự báo của giới chuyên gia thì nửa cuối năm hai nghìn.
Có những yếu tố không mấy thuận lợi cho mục tiêu đạt kim ngạch xuất khẩu trên 40 tỷ đô la Mỹ của toàn ngành.
Bối cảnh nền kinh tế thế giới và trong nước cũng như tình hình dịch bệnh covid mười chín còn khá phức tạp.
Đẩy ngành dệt may trước những khó khăn nhất định.
Xung đột Nga-Ukraine chưa thấy có dấu hiệu kết thúc khiến doanh nghiệp xuất khẩu sang thị trường này gặp khó.
Bên cạnh đó, nguồn cung ứng nguyên phụ liệu bị gián đoạn.
Doanh nghiệp dè dặt không dám mở rộng sản xuất. Mặt khác, lao động cũng đang rất thiếu.
Và trước thực tế đó, Hiệp hội Dệt may Việt Nam cho rằng các cơ quan chức năng cần phải hỗ trợ.
Giảm bớt chi phí, điều chỉnh chính sách tiền tệ hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Hậu Covid-19, tàu nhiều khách đông, doanh thu vận tải đường sắt 6 tháng dự kiến tăng trưởng hơn 38%.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Giao thông.
Cụ thể, doanh thu toàn tổng công ty hợp nhất.
Dự kiến thực hiện được gần 3,3 nghìn tỷ đồng, bằng 105% cùng kỳ năm 2021.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết kết quả khả quan này là do khi dịch COVID-19 được kiểm soát.
Mở cửa du lịch trên toàn quốc, vận tải hành khách đã từng bước phục hồi.
Một số sản phẩm dịch vụ mới được các công ty vận tải đường sắt hợp tác với các công ty du lịch hoàn thiện.
Và đưa vào khai thác, thu hút khách và tăng doanh thu.
Song song với thúc đẩy vận tải khách, vận tải hàng tiếp tục được duy trì.
Ưu tiên tổ chức chạy tàu hàng chuyên tuyến, vận chuyển hàng liên vận quốc tế.